Hôm nay 26 tháng 11, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước, Chính phủ và Ủy ban Thường vụ Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã gửi điện chia buồn tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Hội đồng Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội Chính quyền Nhân dân nước Cộng hòa Cuba.
Bức điện có đoạn viết.
Chúng tôi vô cùng xúc động và đau buồn sâu sắc được tin đồng chí Fidel Castro Russo, nguyên bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba, lãnh tụ của nhân dân Cuba anh em.
Nhà lãnh đạo cộng sản và cách mạng kiên cường của các dân tộc Mỹ Latin và phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Đã từ trần vào ngày 25 tháng 11 năm 2016 vừa qua.
Đồng chí Fidel Castro qua đời, Đảng Cộng sản Cuba, nhà nước, chính phủ và nhân dân Cuba anh em.
Cũng như nhân dân các nước Mỹ Latin và phong trào cộng.
Cách mạng thế giới mất đi một nhà lãnh đạo kiên cường, quả cảm và dày dạn kinh nghiệm.
Đảng Cộng sản, Nhà nước và nhân dân Việt Nam mất đi một người đồng chí anh em chiến đấu vô cùng thân thiết và quý mến.
Trong giờ phút đau thương vô hạn này, những người cộng sản và nhân dân Việt Nam một lần nữa xin được khẳng định.
Lại tình đoàn kết chiến đấu kiên định với những người cộng sản và nhân dân Cuba anh em.
Đồng chí Fidel Castro sống mãi trong sự nghiệp cách mạng Cuba và các dân tộc anh em trên thế giới.
Hết điện chia buồn.